Thưa quý vị và các bạn, khác với không khí vắng vẻ những ngày trước, từ hôm qua đến nay.
Các sân bay như Nội Bài, Tân Sơn Nhất, hành khách chen chúc nhau để về quê ăn Tết.
Sau khi Bộ Y tế ban hành quy định cách ly mới.
Vào sáng ngày 24 tháng 1, sảnh đến nội địa sân bay Nội Bài đông nghẹt hành khách.
Từ phía Nam về quê ăn Tết.
Đến 13 giờ 30, dòng người vẫn nối đuôi nhau rời nhà ga.
Bên ngoài sảnh chờ, hàng dài ô tô chờ đón khách.
Lâu lắm rồi mới lại có cảm giác đông đúc như vậy.
Ai cũng mang theo nhiều hành lý, một nhân viên an ninh sân bay chia sẻ.
Theo đại diện sân bay Nội Bài, từ hôm nay 24 tháng 1.
Bắt đầu dịp cao điểm phục vụ hành khách kéo dài đến 30 tháng 1.
Các khung giờ cao điểm hàng ngày là 10 giờ đến 12 giờ, 15 giờ đến 17 giờ, 17 giờ đến 19 giờ, 22 giờ đến 24 giờ.
Sản lượng vận chuyển qua sân bay Nội Bài dự kiến tăng dần mỗi ngày.
Sân bay có khoảng 350 chuyến bay cất cánh hạ cánh.
Trong đó bay quốc tế 100 chuyến, trong nước 250 lượt chuyến.
Tuần trước, trung bình sân bay Nội Bài đón 270 chuyến bay mỗi ngày.
Tuần này, lượng hành khách dự kiến đạt khoảng 33.000 mỗi ngày.
Trong đó 3 khách quốc tế và 30 khách nội địa.
Lượng khách sẽ tăng cao so với 26.000 lượt khách trung bình mỗi ngày vào tuần trước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, lượng khách về Tết qua sân bay Tân Sơn Nhất cũng đang tăng cao.
Trái ngược cảnh vắng vẻ.
Trước. Theo cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, hôm qua ngày 23 tháng 1.
Sân bay khai thác hơn 600 chuyến, khoảng 59.000 lượt khách.
Từ ngày 22 tháng 1, khách đi lại nội địa bằng đường hàng không.
Gần như không còn các rào cản về y tế.
Cụ thể, hành khách đi lại không cần có giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine.
F khỏi bệnh và giấy xét nghiệm.
Trường hợp khách cư trú trước chuyến bay tại địa bàn có dịch ở cấp độ 4.
Hoặc cách ly vùng y tế, vùng phong tỏa.
Thì phải có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ trước thời điểm bay.